Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà 67.
Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Nói chuyện với cán bộ công nhân viên tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã căn dặn phải coi khu di tích 67 là nơi lan tỏa.
Truyền đến cho mọi người những phẩm chất cao quý về việc học tập phong cách đạo đức, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cùng đi với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước có đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương, lãnh đạo các bộ ngành và lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước.
Không gian khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tươi đẹp và bình yên, cây cối, hoa trái mùa xuân.
Và mọi kỷ vật nơi đây đều nhắc nhớ đến một con người vĩ đại, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thắp hương tưởng nhớ Bác trong ngôi nhà 67.
Nơi mà 50 năm trước Bác đã ra đi và để lại cho muôn đời sau bản di chúc lịch sử.
Trên chiếc bàn làm việc của người, nơi Bác thường chủ trì các buổi làm việc với Bộ Chính trị.
Vẫn lưu giữ lại bài báo cuối cùng của Bác, nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cảm động khi được biết.
Năm qua đã có 2,4 triệu khách trong nước và quốc tế đến tham quan khu di tích.
Anh chị em làm việc tại nơi đây luôn nhận thức trách nhiệm.
Vinh dự và truyền đến mọi người tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trôi qua, nhưng những điều chỉ dạy của Người về đạo đức cách mạng, về chủ nghĩa cá nhân vẫn còn nguyên giá trị với mỗi cán bộ đảng viên.
Tinh thần tức là Bác lúc nào cũng quán triệt một cái tư tưởng phải nâng cao đạo đức cách mạng.
Rất nhiều lần nói về đạo đức cách mạng.
Mà không phải là trước lúc đi xa mà Bác lại viết cái cuốn sách ấy.
Bây giờ vẫn là bất hủ, suốt cả quá trình cả cuộc đời đều.
Nói về đạo đức, cái quan trọng hơn nữa là Bác lại tự nêu một cái tấm gương sáng về đạo đức cách mạng.
Nhưng mà trong di chúc lại trước hết là phải đoàn kết.
Chắc là bác nói không vô tình đâu, nói có ý sâu xa lắm.
Mà bác cũng không dùng cái chữ là chỉ chống chủ nghĩa cá nhân, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Nói mạnh như thế.
Như vậy là tư tưởng của Bác sâu xa lắm.
Sâu sắc lắm.
Tôi nghĩ là vào cái dịp này tất cả mọi cán bộ đảng viên đều phải một lần nữa thấm nhuần cái này.
Tôi nói thật là chưa phải là thấm nhuần hết đâu.
Nói ngoài miệng thôi, hô khẩu hiệu thôi.
Chứ đụng đến cá nhân mình là giãy nảy lên.
Cái gì muốn mình hơn người khác, thiệt một tí thì chịu không được.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khen ngợi tinh thần làm việc trách nhiệm của cán bộ công nhân viên khu.
Và gửi gắm những điều mong đợi.
Vào đây là thăm Bác để tự kiểm nghiệm lại mình.
Giáo dục rèn luyện gột rửa những cái điều chủ nghĩa cá nhân đi.
Thì các đồng chí phải làm sao truyền tải được cái tư tưởng của Bác vào trong những cái người mà đi đến đây thắp hương cho Bác.
Mà muốn như thế thì hơn ai hết là các đồng chí ở đây làm sao truyền cái cảm hứng vào cho từng người một.
Nói cho thật là thuyết phục.
Mà cái này nói dễ thuyết phục lắm.
Rất là sâu sắc tấm gương Bác như thế.
Càng ngày càng thấy vĩ đại.
Cả một đời như thế.
Thì ai cả thế giới ta đều phục.
Mà làm sao tôi nói lại truyền tải được cái tư tưởng tình cảm của Bác vào trong những người dân.
Không chỉ người Việt Nam ta, đối cả người nước ngoài ta hiểu về Bác.
Năm 1954, Bác Hồ về sống và làm việc tại Phủ Chủ tịch. 65.
Năm đã trôi qua với biết bao kỷ niệm.
4 năm trời trước lúc đi xa, bác đã viết bản di chúc với những lời căn dặn tràn đầy niềm tin, sự kỳ vọng.
Mùa xuân năm 2019 cũng tròn 50 năm bác viết bài báo về đạo đức cách mạng, chống chủ nghĩa cá nhân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Mùa xuân Kỷ Hợi 2019 là một mùa xuân có ý nghĩa đặc biệt thiêng liêng.
Mỗi người phải tự soi lại mình, phải đấu tranh với chủ nghĩa cá nhân, thực hiện lời Bác dạy.
Phải làm cho giá trị của khu di tích tỏa sáng, truyền đến mọi người tinh thần cao quý của phong cách Hồ Chí Minh, đạo đức Hồ Chí Minh, tư tưởng Hồ Chí Minh.